Tin quốc tế, cố vấn Tổng thống Ukraine ông Mykhailo Podolyak ngày 3 tháng 5 tuyên bố.
Kiev không liên quan tới bất kỳ vụ tấn công bằng máy bay không người lái nào nhằm vào Điện Kremlin.
Và cho rằng những hành động như vậy không mang lại điều gì cho Kiev trên chiến trường.
Mà sẽ chỉ khiêu khích Nga có thêm hành động cực đoan hơn.
Trong khi đó, thủ đô Kiev và một số khu vực ở miền Trung và miền Đông Ukraine đã phát đi cảnh báo không kích.
Không lâu sau khi Moscow cáo buộc Ukraine tấn công Điện Kremlin bằng máy bay không người lái.
Trong một âm mưu bất thành nhằm sát hại Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Trước đó vào ngày 3 tháng 5, Điện Kremlin của Nga đã đưa ra cáo buộc trên và cho biết.
Hai máy bay không người lái đã được sử dụng trong vụ tấn công nhưng đã bị lực lượng phòng thủ của Nga vô hiệu hóa.
Điện Kremlin coi vụ tấn công là một hành động khủng bố có kế hoạch và là một âm mưu nhằm vào tính mạng của Tổng thống Nga.
Cùng ngày, hãng thông tấn TASS đưa tin Bộ Quốc phòng Nga thông báo.
Đã phá hủy một kho đạn ở khu vực Sumy của Ukraine.